Krông Nô thưởng nóng 3 triệu đồng cho tập thể đội cảnh sát điều tra công an huyện Krông Nô vì đã khám phá nhanh chuyên án đấu tranh với nhóm trộm cắp xe máy chuyên nghiệp. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên vừa tạm giữ hình sự 4 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức mua bán trái phép số lô số đề, thu giữ trên 240 triệu đồng.
Trước đó, vào ngày 7 tháng 8, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Thái Nguyên bắt quả tang Nguyễn Thị Minh Tâm, sinh năm 1972, trú tại phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên, đang bán lô số đề trái phép cho một số đối tượng.
Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan điều tra đã bắt khẩn cấp hai đối tượng Phạm Thị Hường sinh năm 1977, trú tại phường Hoàng Văn Thụ và chị Hoàng Thị Thảo sinh năm 1977, trú tại phường Phan Đình Phùng.
Đấu tranh khai thác, Hường và Thảo khai nhận sau khi ghi bán số lô số đề trái phép cho các con bạc.
Hai đối tượng này đã sử dụng điện thoại di động chuyển toàn bộ số lô số đề cho Vũ Thị Huyền, sinh năm 1900.

Huyền sử dụng phần mềm đã được cài trong máy điện thoại của mình để tính điểm và tính giá số lô số đề.
Sau đó chuyển tiền phần trăm chênh lệch cho Hường và Thảo.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ 6 điện thoại di động và trên 240 triệu đồng và 10 cáp đề liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để mở rộng.
Chiều qua ngày 12 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Mil, tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với ông Trần Nhiệm, 59 tuổi, nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Đức Mạnh, huyện Đắk Mil.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo hồ sơ vụ án, khi làm tổ trưởng tổ vay vốn xã Đức Mạnh, ông Nhiệm đã thu tiền gốc và lãi vay của các hộ dân.
Nhưng không nộp cho Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện mà sử dụng vào việc cá nhân.
Khi làm thủ tục vay vốn cho các hộ, ông Nhiệm còn giữ lại một phần.
Để cho các hộ khác vay, nhưng thực chất là chiếm đoạt.
Ngoài ra, ông Nhiệm còn lập hồ sơ giả chữ ký của nhiều người dân nộp cho Ngân hàng Chính sách Xã hội để vay vốn rồi chiếm dụng.
Với các thủ đoạn này, từ năm 2010-2013, ông Nhiệm đã chiếm đoạt của 17 hộ nghèo với số tiền gần 342 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua bên cạnh việc thường xuyên đến từng nhà có người vượt biên trái phép để động viên.
giúp đỡ họ hoặc giúp đỡ họ
Hòa nhập với cộng đồng. Lực lượng an ninh công an huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai đã làm tốt công tác phối hợp và ngăn chặn kịp thời nhiều trường hợp có ý định hoạt động vượt biên trái phép.
Mới đây vào ngày 9 tháng 8 năm 2015, từ tin báo của quần chúng nhân dân, Công an hai huyện Chư Sê, Chư Pưh đã kịp thời ngăn chặn hành vi trốn ra nước ngoài của 6 trường hợp đều trú ở làng Ven, xã Khô, Chư Sê khi họ đến chợ Phú Quang, huyện Chư Pưh để đón xe khách.
mới đây vào ngày chín tháng tám năm hai nghìn mười năm từ tin báo của quận chống nhân dân công an hai huyện chư phương đã kịp thời ngăn chặn hành vi trốn ra nước ngoài của sáu trường hợp đều trú ở làng vên xã khô chư phương để đón xe khách

Từ bỏ ý định vượt biên trái phép và đều bày tỏ mong muốn được trở về làng để làm ăn nuôi vợ con.
từ bỏ ý định vượt biên trái phép và đều bày tỏ mong muốn được trở về làng vên xã khô chư phương để đón xe khách
từ bỏ ý định vượt biên trái phép và đều bày tỏ mong muốn được trở về làng vên xã khô chư phương để đón xe khách
Và hơn 400 người bị thương, trong đó có 32 người đang trong tình trạng nguy kịch. Hiện công tác cứu nạn vẫn đang được tiến hành một cách khẩn trương. Vụ nổ đầu tiên xảy ra vào lúc 22 giờ 50 đêm ngày 12 tháng 8 và vụ nổ thứ hai xảy ra sau đó chỉ 30 phút tại một kho chứa hàng nguy hiểm và hóa chất tại một khu công nghiệp ở Thiên Tân.
Các đám cháy bùng phát sau đó đã lan rộng và gây ra nhiều vụ nổ nhỏ khác.
Theo trang tin điện tử của Nhân dân Nhật Báo, nguyên nhân vụ nổ là do một lô hàng chất nổ đã phát nổ trong một container.
Các nhân chứng mô tả các vụ nổ đã tạo ra quả cầu lửa cao 100 mét, các mảnh vỡ bị tung lên cao và văng khắp nơi trong khu vực.
Chấn động do vụ nổ gây ra có thể cảm nhận từ khoảng cách hàng km. Nhiều giờ sau vụ nổ, khói vẫn tiếp tục bốc lên cao.
Theo Cục Địa chấn Trung Quốc, trong hai vụ nổ trên, vụ đầu tiên có sức công phá tương đương 3 tấn thuốc nổ TNT, còn vụ thứ hai tương đương 21 tấn.
Hiện công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Sáng nay 13 tháng 8, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Lý Khắc Cường đã chỉ đạo các cơ quan hữu quan tăng cường tìm kiếm cứu hộ và giảm thiểu thiệt hại của hai vụ nổ.
Ông Lý Khắc Cường cũng cam kết tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc và đảm bảo minh bạch thông tin trước công luận.
Cũng trong đêm qua vào ngày 12 tháng 8 theo giờ Việt Nam, một chiếc trực thăng chở theo 12 người đã lao xuống một đầm nước ở thủ đô tài chính Lagos của Nigeria, khiến ít nhất 4 người thiệt mạng.
Hiện công tác cứu hộ vẫn đang được tiếp tục diễn ra.
Theo cơ quan hàng không dân dụng Nigeria, chiếc trực thăng chở theo 10 hành khách và hai phi công đang trên hành trình bay từ một giàn khoan dầu.
Trở về Lagos. Khi đến khu vực Oronsoki thì gặp nạn.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 15 giờ 30 phút theo giờ địa phương, tức 21 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam, chỉ ít lâu trước khi chiếc trực thăng dự định hạ cánh.
Một nhân chứng cho biết đã thấy chiếc trực thăng chao đảo trên không và bắt đầu lao xuống rất nhanh, và một ngọn lửa lớn đã bùng lên ngay sau khi nó chạm mặt nước.
Ngoài 6 người may mắn sống sót, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy.
Nhiên ban ngày vẫn phổ biến mây thay đổi, có nắng gián đoạn, nhưng nền nhiệt độ cũng giảm nhẹ được từ 1 đến 2 độ.
Với cao nhất dao động xung quanh ngưỡng là 31 đến 34 độ, thời tiết đỡ oi bức hơn.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, thời tiết vẫn chưa thực sự ổn định.
Do quá trình hội tụ gió trên cao còn duy trì nên mưa rông rải rác tiếp tục diễn ra trong thời điểm tối muộn, đêm và sáng.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn, vẫn khá oi và nóng, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 24 đến 35 độ.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế không có hình thế thời tiết đặc biệt nào.
Nên thời tiết chưa có nhiều biến đổi rõ rệt.
Phổ biến là mây thay đổi, ngày có nắng nhiều, một số nơi xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất ở ngưỡng là 34 đến 37 độ. Đến chiều tối có thể có mưa rào nhẹ, tuy nhiên thì lượng mưa cũng không đáng kể.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận từ ngày 14 đến ngày 16.
Thời tiết trên toàn khu vực này sẽ khô ráo, hầu như là không có mưa, ngày nắng.
Nên nhiệt độ tiếp tục tăng với nắng nóng có khả năng xuất hiện trên diện rộng.
Ở mức nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 37 độ.
Dự báo đợt nắng nóng mới này sẽ còn kéo dài, do vậy mà người dân khu vực cũng nên có phương án sắp xếp cuộc sống sinh hoạt và sản xuất cho phù hợp.
Các tỉnh Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ yếu dần.
Nên tạm thời khu vực này chỉ có mưa rào và dông rải rác vào lúc chiều tối và đêm trong 3 ngày tới, nhiệt độ từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ mưa giảm xuống diện vài nơi, ngày nắng nhiều hơn.
Cùng nền nhiệt độ trưa chiều tăng thêm từ 1 cho đến 2 độ.
Dự báo đến 2 ngày nghỉ cuối tuần, gió mùa Tây Nam tiếp tục có xu hướng hoạt động yếu đi.
Nên mưa tại các tỉnh thành phía Nam cũng không xảy ra nhiều, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 30.
các tỉnh thành nam bộ mưa giảm xuống diện vài nơi ngày nắng nhiều hơn
nên mưa tại các tỉnh thành phía nam cũng không xảy ra nhiều nhiệt độ ngày đêm giao động từ hai mươi bốn đến ba mươi năm độ